sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi trần thị thanh sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi hai úi đức thuận sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
đại diện cục cảnh sát giao thông cho biết thời điểm xảy ra vụ tai nạn

Quang Hanh, Cẩm Phả, Quảng Ninh, Ngô Thị Nga, sinh năm 1971, Bùi Thị Thủy, sinh năm 1970, Trần Thị Thanh, sinh năm 1952, Bùi Đức Thuận, sinh năm 1980. Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trên xe khách có 15 hành khách, cả tài xế, đi lễ một đền ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn về Quảng Ninh. Khoảng 9 giờ ngày 31 tháng 10, 3 trong 6 nạn nhân bị thương được đưa vào trung tâm y tế huyện Chi Lăng để được xử lý vết thương.
Những trường hợp này bị thương nhẹ hơn nên sau khi thăm khám.
Trung tâm đã đồng ý cho nạn nhân chuyển về quê ở tỉnh Quảng Ninh để tiếp tục theo dõi, điều trị.
Ba trường hợp còn lại bị chấn thương phần mặt, sườn đã được điều trị và có thể chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh tiếp tục theo dõi theo nhu cầu.
Bà Mai Thị Bông, thành phố Hạ Long, nạn nhân vụ tai nạn kể lại.
Lúc lên xe ngồi bà còn thức, nhìn ra đường khá tối.
Đột nhiên có tiếng va chạm rất mạnh, bà ngất đi.
Vài phút sau, bà Bông tỉnh lại, thấy xung quanh mọi người kêu khóc, cánh cửa xe bật ra, bà nhanh chóng bò ra khỏi xe, bà Bông bị thương ở mắt.
Bà Võ Thị Hà ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, nạn nhân vụ tai nạn kể lại.
Sau khi lễ xong tại ngôi đền ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn, đoàn khách ra xe về.
Vừa đi được vài km, xe ô tô gặp nạn.
Thời điểm đó, đa số người có mặt trên xe đang ngủ.
Khi nghe tiếng động mạnh, tiếng la hét thất thanh, bà vội vàng tìm kiếm người thân.
Gia đình bà Hà có ba người đi chuyến xe này, gồm hai vợ chồng và người em chồng, tất cả đều bị thương.
Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng Nguyễn Tiến Lâm thông tin, khoảng 2 giờ 30 phút ngày 31 tháng 10.
Trung tâm nhận được tin báo và yêu cầu hỗ trợ cấp cứu người gặp nạn.
Đơn vị đã ngay lập tức điều động cán bộ, y bác sĩ cùng xe cứu thương đến hiện trường, đưa 7 nạn nhân về điều trị.
Trong đó, một trường hợp được phát hiện đã tử vong khi đến trung tâm.
Khoảng 3 giờ cùng ngày, khi về đến trung tâm y tế huyện, các nạn nhân bị thương vẫn trong tình trạng hoảng loạn.
Bác sĩ đã kiểm tra, kịp thời xử lý chấn thương, đồng thời động viên nạn nhân yên tâm điều trị.
Trung tâm Y tế huyện Hữu Lũng tiếp nhận 4 nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Hai trường hợp nặng sau khi được kiểm tra, các y bác sĩ tiến hành mổ cấp cứu.
Ca mổ thành công, một người xin chuyển về bệnh viện tại Quảng Ninh, một người điều trị tại trung tâm.
Hai trường hợp còn lại xin chuyển lên Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội.
Hiện vụ tai nạn xe khách khiến cho 5 người tử vong ở Tuyên Quang vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.